hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
không phù hợp với môi trường sư phạm, vi phạm nghiêm trọng đạo đức nhà giáo, gây ảnh hưởng sâu đến sức khỏe tâm lý của học sinh và uy tín của ngành. Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban nhân dân quận Tân Phú nhanh chóng xử lý vụ việc một cách nghiêm khắc. Cũng trong ngày 10 tháng 10, giáo viên chủ nhiệm lớp 2 trên 11 trường tiểu học Phan Chu Trinh bị phụ huynh tố cáo có hành vi bạo hành học sinh đã có đơn cứu xét gửi lên Ủy ban nhân dân quận Tân Phú với mong muốn kỷ luật theo đúng mức độ nghiêm trọng của sự việc, trong đó có việc xem xét đoạn video clip lan truyền trên mạng xã hội là tài liệu gốc hay đã dùng thủ thuật để tăng tính nghiêm trọng của sự việc. Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 9, sau khi nắm bắt thông tin sự việc, hiệu trưởng nhà trường đã công bố quyết định tạm đình chỉ giảng dạy 15 ngày, đồng thời phân công nhiệm vụ khác cho giáo viên này trong thời gian chờ kết luận giải quyết tố cáo.
Đến ngày 9 tháng 10, trường tiểu học Phan Chu Trinh đã ra quyết định tiếp tục đình chỉ giảng dạy 30 ngày và phân công nhiệm vụ khác cho giáo viên trong thời gian chờ kết luận giải quyết tố cáo.
Còn tại tỉnh Bình Phước, tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đang chỉ đạo các cơ quan chức năng làm rõ thông tin người dân cho rằng.
Trận lũ lụt bất thường lớn nhất trong 10 năm qua xảy ra trên địa bàn thành phố Đồng Xoài, nghi do nhà máy thủy điện ở thượng nguồn xả lũ.
Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Bình Phước Nguyễn Văn Lợi đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh sớm trả lời người dân, báo cáo kết quả cho Thường trực Tỉnh ủy.
Đồng thời yêu cầu Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bí thư Thị ủy Đồng Xoài, Bí thư huyện ủy Đồng Phú nhanh chóng vào cuộc để làm rõ nguyên nhân.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân ANTV đã đưa tin, vào sáng ngày 5 tháng 10, lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đã phải huy động 240 người gồm lực lượng công an, quân đội.
Sử dụng 7 cano, 12 xe chuyên dụng để kịp thời ứng cứu, di rời 53 hộ dân với 86 người dân cùng với tài sản ra khỏi vùng ngập khi nước ở suối Giạt.
Đoạn qua thành phố Đồng Xoài đột ngột dâng nhanh, đã khiến cho nhiều nhà dân bị ngập trong nước, nhiều tài sản cây trồng bị cuốn trôi hư hỏng.
Dù chỉ diễn ra trong vài tiếng đồng hồ nhưng nước lũ đã làm ngập.
89 căn nhà, nhiều đồ đạc tài sản có giá trị của người dân, hư hại hơn 300 hectare cây trồng các loại, 4 hectare ao cá bị ngập, hơn 400 gia súc gia cầm bị cuốn trôi theo dòng nước.
Ước thiệt hại ban đầu hơn 6 tỷ đồng. Đây được coi là đợt lũ lớn nhất được ghi nhận tại khu vực thành phố Đồng Xoài trong 10 năm trở lại đây.
Nhằm nâng cao ý thức về công tác tổ chức chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, nâng cao khả năng điều hành sẵn sàng chiến đấu.
Đồng thời kiểm tra khả năng huy động lực lượng.
Phương tiện chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ của các đơn vị.
Ngày 16 tháng 10 tới đây, Bộ Công an sẽ tổ chức diễn tập chữa cháy tìm kiếm cứu nạn cứu hộ cấp quốc gia tại cụm ba công trình cao tầng thuộc thành phố Đà Nẵng.
Và trước đó thì trong vòng gần một tháng, tất cả các đơn vị tham gia đã diễn tập, huy động phương tiện, lực lượng, tăng cường tập luyện để buổi diễn tập thực binh đạt được yêu cầu, mục đích đề ra.

Thời quá trình cháy khí ga thì một số khách hàng rồi người dân sinh sống và ở trong các tòa nhà là hoảng loạn chạy lên tầng trên và khói lửa bao trùm rất nhiều cái khu vực, gây cháy lan toàn bộ cụm công trình.
Chúng tôi tiến hành giải quyết tình huống theo phương pháp là tổ chức cứu nạn cứu hộ ở tất cả các giai đoạn và sử dụng lực lượng chữa cháy và cán bộ làm công tác cứu nạn cứu hộ.
Để triển khai cứu người từ trên cao, cứu người trong tầng hầm, tổ chức chữa cháy và sử dụng máy bay trực thăng để cứu người thoát nạn, hoảng loạn chạy lên tầng cao cùng cao nhất.
Huy động trên 860 người của các lực lượng bao gồm là lực lượng phòng cháy chữa cháy của công an thành phố, các lực lượng khác của công an thành phố tham gia và lực lượng của công an tỉnh Thừa Thiên Huế và công an tỉnh Quảng Nam. Ngoài ra thì chúng tôi có huy động.